Để tiếp tục chủ động triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu công bố số điện thoại, đường dây nóng tiếp nhận thông tin về dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh.
phổ biến thông tin đồng thời công bố lại chính xác số điện thoại đường dây nóng hai trăm bốn mươi ba ba trăm tám mươi mười năm
Thông tin kịp thời đến các sở ngành địa phương, các cơ quan báo chí và người dân theo quy định.
Đồng thời, đường dây nóng được duy trì 24 trên 24 giờ để tiếp nhận xử lý thông tin, tổng hợp báo cáo về tình hình dịch bệnh.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã giao Sở Tài chính chủ trì, phối hợp với các đơn vị.
Tham mưu về việc điều chỉnh mức hỗ trợ thiệt hại khi phải tiêu hủy lợn khi bị chết do tả lợn châu Phi gây ra.